Chiều qua ngày 6 tháng 5, một vụ sạt lở đất đã khiến cho 18 công nhân đang thi công dự án đường dây 500 kV mạch 3 đoạn qua Hà Tĩnh bị vùi lấp, trong đó có 3 người tử vong.
Vào khoảng 14 giờ 30 phút, trên khu vực dãy núi Hoàng Sơn, thị xã Kỳ Anh, tỉnh Hà Tĩnh đã xuất hiện mưa rất to dẫn đến sạt lở đất.
Lúc này, các công nhân đang thi công tại vị trí móng cột số 28 thuộc dự án đường dây 500 kV mạch 3 đoạn Quảng Trạch Quỳnh Lưu khiến 18 công nhân bị vùi lấp.
Trong đó có 3 công nhân đã bị tử vong, 4 công nhân bị thương và 11 công nhân đã được giải cứu ra khỏi hiện trường.
Đơn vị thi công đoạn này là công ty trách nhiệm hữu hạn xây lắp điện 4.
Nguyên nhân ban đầu được xác định là do trời mưa to liên tục khiến nước khe suối chảy mạnh đã cuốn theo đất đá gây sạt lở đất nghiêm trọng.
Sau khi nắm bắt được thông tin, tỉnh Hà Tĩnh đã huy động 50 cán bộ chiến sĩ quân đội, công an vào hiện trường để hỗ trợ và đưa thi thể các công nhân ra khỏi hiện trường vụ sạt lở.